Khoảng 14 giờ ngày 26 tháng 2, cano chở khách du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen làm thuyền trưởng, vận chuyển hành khách từ xã Tân Hiệp, đảo Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Lúc gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách.
Đến sáng ngày 28 tháng 2, cơ quan chức năng đã tìm kiếm và vớt được 38 nạn nhân.
Trong đó có 16 người tử vong, một người còn mất tích.
Vụ việc này, ai sẽ phải chịu trách nhiệm với gia đình các nạn nhân?
Trao đổi với Zing News, thạc sĩ luật học Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nhìn nhận.
Đây là một vụ việc đau lòng, gây thiệt hại lớn về tinh thần, sức khỏe cũng như tính mạng của những hành khách trên tàu.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhiệm vụ của người lái cano, chủ phương tiện cùng những người liên quan.
Về trách nhiệm hình sự, ông Giáp cho biết, cano là phương tiện vận tải thủy nội địa do một tổ chức sở hữu rồi giao cho nhân viên vận hành.
Trường hợp xác định có lỗi trong quá trình vận hành thì khi xảy ra sự cố gây thiệt hại cho người khác.
Việc xác định trách nhiệm bồi thường dân sự sẽ thuộc về chủ sở hữu phương tiện.
Cụ thể, Điều 597 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định, pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại thì có quyền yêu cầu người có.
Lỗi dẫn đến thiệt hại, hoàn trả một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Trường hợp này, công ty Phương Đông, thuyền trưởng cùng những người liên quan có trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Do sức khỏe và tính mạng bị xâm phạm cho các nạn nhân trên cano.
Cụ thể, đối với các nạn nhân có sức khỏe bị ảnh hưởng, chi phí bồi thường về mặt vật chất sẽ gồm các khoản quy định.
Tại Điều 590 Bộ Luật Dân sự 2015 như chi phí cho việc cứu chữa, bồi thường, phục hồi sức khỏe.
Thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sút của người bị thiệt hại hay phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc người bị thiệt hại.
Đối với những nạn nhân tử vong, chi phí bồi thường bao gồm các khoản như bồi thường thiệt hại do sức khỏe xâm phạm.
Điều 590 bộ luật này, chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại.
Có nghĩa vụ cấp dưỡng hay các thiệt hại khác theo quy định.
Ngoài ra, phía gây thiệt hại còn có trách nhiệm bồi thường tổn thất về tinh thần cho các gia đình.
Các nạn nhân có sức khỏe và tính mạng bị xâm hại, mức thỏa thuận do các bên thỏa thuận.
Trường hợp không thỏa thuận được, số tiền bồi thường tối đa là 74,5 triệu đồng.
Trường hợp sức khỏe bị xâm phạm và 149 triệu đồng trường hợp tính mạng bị xâm phạm.
Công ty Phương Đông trước mắt sẽ là đơn vị thực hiện nghĩa vụ bồi thường nếu được xác định có lỗi.
Sau đó, họ có quyền yêu cầu thuyền trưởng là ông Sen hoàn trả một khoản tiền nhất định, ông Giáp phân tích.
Đồng quan điểm, luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình cho biết.
Trường hợp được xác định có lỗi, phía công ty Phương Đông cùng những người liên quan.
Có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân theo Bộ luật Dân sự năm hai nghìn mười năm.
Ngoài ra, quá trình xác minh, nếu xác định vụ việc có dấu hiệu hình sự.
Cơ quan công an có thể khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Theo Điều 272 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để điều tra xử lý theo quy định.
Theo luật sư, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục củng cố.
Lời khai, xác định trách nhiệm của lái tàu.
Nếu có căn cứ nhận định lái tàu này có hành vi chủ quan, cẩu thả.
Không lường trước được các yếu tố khách quan dẫn đến thiệt hại.
Người này có thể bị khởi tố về tội danh nêu trên.
Với tình tiết định khung làm chết từ ba người trở lên, mức án tối đa sẽ là 15 năm tù.
Trường hợp lái tàu bị xử lý hình sự, công an sẽ xem xét tiếp trách nhiệm.
Của những người quản lý phương tiện thuộc công ty Phương Đông.
Nếu xác định họ biết cano không đảm bảo điều kiện vận hành.
Hoặc biết ông Sen không đủ điều kiện điều khiển nhưng vẫn cho phép phương tiện hoạt động thương mại.
Những người này có thể bị xử lý hình sự về các tội danh theo điều 274.
Hoặc 276 Bộ luật hình sự năm 2015.
Nếu xác định vụ việc xảy ra hoàn toàn do yếu tố bất khả kháng.
Nằm ngoài tầm kiểm soát, thuyền trưởng cano sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Sáng ngày 27 tháng 2, ông Lê Công Sĩ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam cho biết.
Dạng sáng cùng ngày.
Lực lượng chức năng tìm thấy thêm hai thi thể nạn nhân trong vụ lật cano du lịch trên biển Cửa Đại.
Cụ thể, vào lúc 0 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã vớt được hai thi thể.
Gồm một người phụ nữ 24 tuổi và nam 12 tuổi. Như vậy, vẫn còn hai thi thể mất tích.
Sáng ngày 27 tháng 2, lực lượng tiếp tục triển khai tìm kiếm.
Trước đó, vào 14 h ngày 26 tháng 2, cano số hiệu QNA.
1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
chở 39 người từ Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Khi cách đất liền khoảng 3 km, chiếc cano bất ngờ lật úp, tất cả 39 người rơi xuống nước.
Đến thời điểm hiện tại, 15 người tử vong sau vụ lật cano này, còn hai người đang mất tích.
Vào tối ngày 26 tháng 2, đoàn công tác do ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia có mặt tại Quảng Nam.
Làm việc trực tiếp với lực lượng tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Trong vụ lật cano tại Cửa Đại, thành phố Hội An.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban Nhân dân.
An toàn giao thông quốc gia yêu cầu tỉnh Quảng Nam kiểm tra độ an toàn của toàn bộ phương tiện tàu thuyền.
Tăng cường khả năng quan trắc, đảm bảo an toàn luồng tuyến.
Theo ông Hùng, đây là vấn đề cần nghiên cứu trong thời gian tới.
Cần ra soát lại toàn bộ hệ thống hàng hải để cải thiện độ an toàn, linh hoạt luồng tuyến.
Đại tá Nguyễn Quang Nam, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
14 h ngày 26 tháng 2, phương tiện QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Du lịch Phương Đông chở 39 người từ Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Về đến gần bờ Cửa Đại, thuyền gặp dòng nước cạn, bị tai nạn, khiến 13 người chết, mất tích 4 người. Thông tin từ Đại tá Nam, phương tiện QNA 1152 có đăng kiểm đến 2023, thuyền trưởng Lê Sen đủ bằng cấp vận hành tàu du lịch. Tai nạn xảy ra, ông Trần Văn Quý, 40 tuổi, là thuyền phó cano gặp nạn trên biển, cũng là người đầu tiên ngụp lặn trong nước, cứu người vẫn chưa hết hoàn hồn sau chuyến chở khách định mệnh. Ông Quý chia sẻ trong bàng hoàng.
thông tin từ đại tá nam phương tiện qna một nghìn một trăm năm mươi hai có đăng kiểm đến hai nghìn hai mươi ba

tai nạn xảy ra ông trần văn quý bốn mươi tuổi là thuyền phó cano gặp nạn trên biển
cũng là người đầu tiên ngụp nạn trong nước cứu người vẫn chưa hết hoàn hồn
Rời đảo Cù Lao Chàm, trời âm u và biển động, khi chỉ còn cách bờ.
Tối ngày 26 tháng 2, theo ghi nhận từ phóng viên.
Tất cả các phương tiện đã ngừng tìm kiếm nạn nhân mất tích vì trời quá tối và lạnh.
Khu vực cano gặp nạn thời tiết xấu, sóng to, gió lớn.
Đến 21 giờ, rất đông người dân vẫn đội mưa lạnh đứng trước nhà tang lễ thành phố Hội An.
Tại đường Ngô Gia Tự để chia buồn cùng gia đình các nạn nhân xấu số trong vụ chìm cano.
Một người dân ở Hội An thì cho biết, sóng to gió lớn thế này khó mà tìm thấy nạn nhân.
Nhưng chị vẫn hy vọng có phép màu xảy.
Ra, những người này sẽ sống sót trở về.
1 giờ 20 phút ngày 27 tháng 2, ông Lê Công Sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cho biết, lực lượng chức năng đã tìm được thêm hai thi thể trẻ em.
Trong vụ chìm cano chiều ngày 26 tháng.
Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, vẫn còn hai người chưa được tìm thấy.
Ông Sĩ cho biết vì đang trên đường đưa vào bờ nên chưa xác định được danh tính của hai bé này.
Chỉ nhận được thông tin báo về.
Xác nhận đã tìm được hai thi thể bé trong số 4 người mất tích còn lại.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, 13 thi thể nạn nhân xấu số được cơ quan chức năng làm thủ tục cần thiết.
Trước khi bàn giao cho người thân đưa về quê lo hậu sự.
Chờ đợi tại Bệnh viện Đa khoa Hội An để nhận thi thể vợ.
Ông Phạm Ngọc Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh nói.
Vợ chồng ông cùng 6 người bạn đến Hội An du lịch từ ngày 24 tháng 2.
Sáng ngày 26 tháng 2, đoàn của ông Hùng ghép chung với các đoàn khác để ra đảo Cù Lao Chàm tham quan.
Lúc trở vào đất liền, cano bị lật úp khiến 13 người tử vong, trong đó có 4 người thuộc nhóm của ông.
Ông Hùng cũng nghẹn ngào kể lại, khi cano lật úp, ông cố nhoài người đến cửa sổ để chui ra.
Sau đó lặn xuống dòng nước sâu để cứu vợ nhưng không tìm thấy.
Vậy là vợ ông đã ra đi, để lại ba đứa con thơ.
Ông Hùng không thể cầm nước mắt khi đi về phía đặt cỗ quan tài của vợ.
Anh Nguyễn Minh Trinh, 34 tuổi, chú Hà Nội, là một trong những du khách may mắn thoát nạn.
Chưa hết hoảng hồn, du khách này kể khi tàu nhổ neo trở về đất liền.
Ai nấy đều vui vẻ, hài lòng sau nhiều giờ thăm thú cụm đảo.
Tuy nhiên, khi cách đất liền khoảng 1 km, cano húc vào bãi cát, chao đảo trong giây lát rồi lật úp.
Ngồi bên cạnh với vẻ mặt thất thần, nam du khách tên Lê Hữu Nghị, 39 tuổi.
Thuật lại rằng khi tàu rời Cù Lao Chàm, biển không có sóng lớn.
Xong, khi tàu vào gần cảng Cửa Đại, sóng cao khoảng 3 mét.
Gió nổi lên đánh úp chiếc tàu.
Tất cả du khách hoảng loạn, tiếng khóc, tiếng kêu cứu đầy ám ảnh.
Đứng nép mình trong căn phòng rộng khoảng 15 m hai ở đồn biên phòng Cửa Đại.
Anh Ngô Đức Dương, 40 tuổi ở Hà Nội, cho biết đoàn của anh có 14 thành viên.
Là người thân và họ hàng đi trên chuyến cano này.
Vụ tai nạn đã khiến 8 người trong đoàn tử vong và mất tích.
Một người con của anh Dương đang cấp cứu, một người con khác đang được tìm kiếm.
Anh Dương nghẹn lời kể lại, người nhà anh vẫn đang mất tích.
Gia đình anh chết rất nhiều người, giờ chỉ mong lực lượng chức năng sớm tìm ra nguyên nhân.
Để người nhà còn ra đi thanh thản.
Rạng sáng ngày 27 tháng 2, nhiều người dân tập trung trước nhà tang lễ.
Ở đường Ngô Gia Tự, thành phố Hội An để chia sẻ mất mát cùng gia đình các nạn nhân xấu số.
Họ lập thùng quyên góp để giúp đỡ gia đình những người gặp nạn.
Tại khu vực Cửa Đại, hàng trăm người bất chấp đêm tối, gió lạnh, dõi mắt về phía biển khơi.
Với hy vọng những nạn nhân còn lại của vụ lật cano.
Trưa hôm trước còn sống.
Tuy nhiên, niềm hy vọng mong manh ấy đang dần vơi đi khi cửa đại gió to.
Sóng lớn khiến cơ quan chức năng phải tạm dừng việc tìm kiếm.
Ở bãi cát ven cửa biển, nhiều người dân địa phương lập tạm bàn thờ vọng.
Xếp hoa đăng để cầu bình an cho những nạn nhân chưa được tìm thấy.
Họ nói họ không quen biết với những người bị nạn.
Từ lúc nhận thông tin tàu cao tốc QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Phương Đông, trụ sở tại thành phố Hội An bị lật.
Họ đã có mặt ở cửa sông để cầu mong điều tốt lành đến với nạn nhân.
Một người phụ nữ tại đây chia sẻ.
Trong chốc lát, niềm hy vọng ấy dần vơi đi khi họ chứng kiến hơn 10 thi thể lần lượt được đưa vào bờ.